Sự cố sạt lở bãi sông phía ngoài đê bối Nhân Hiệu xảy ra ngày 20 tháng 9 tại thị xã Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Đã khiến tính mạng tài sản của nhiều hộ dân bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Trước tình hình đó, chính quyền địa phương đang tiến hành các biện pháp khẩn cấp để di rời 6 hộ dân.
Đồng thời bảo vệ tính mạng tài sản cho nhân dân.
Trước đó khoảng 9 giờ ngày 20 tháng 9 đã xảy ra sự cố sạt lở bãi sông phía ngoài đê Bối, Nhân Huệ.
Thuộc xóm Độc Lập, thôn 3, xã Nhân Huệ, thị xã Chí Linh.
Theo khảo sát bước đầu, cung sạt dài khoảng 150 mét, sâu vào bãi 50 mét và cung sạt thẳng đứng có độ cao từ 5 đến 6 mét.
Ngay sau khi sự cố xảy ra, chính quyền địa phương đã khẩn trương các phương án bảo đảm an toàn tính mạng, tài sản nhân dân.
Thị xã Chí Linh đã thành lập tổ công tác xử lý sự cố sạt lở nhà dân ngoài bãi đê Nhân Huệ.
Bố trí nơi ăn ở tạm thời cho các hộ dân.
Hiện các lực lượng chức năng đang tiếp tục kiểm tra đánh giá vùng nguy hiểm, bố trí các lực lượng thường trực 24 trên 24 giờ.
Canh gác khu vực sạt lở để hướng dẫn và cảnh báo người dân, theo dõi chặt chẽ diễn biến sạt lở.
Sẵn sàng vật tư, nhân lực, phương tiện, phương án đảm bảo an toàn cho dân cư, khu vực xung quanh điểm xảy ra sự cố.